Ban Nội chính Trung ương tổ chức hội nghị sơ kết 6 tháng đầu năm, nhiệm vụ công tác 6 tháng cuối năm 2015.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương dự và chỉ đạo hội nghị.
6 tháng đầu năm 2020, Ban Nội chính Trung ương đã nghiên cứu, tham mưu đề xuất với Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, 8 đề án về lĩnh vực nội chính, phòng chống tham nhũng và cải cách tư pháp.
Trong thời gian tới, Ban Nội chính Trung ương sẽ tiếp tục hoàn thành các đề án lớn.
Chỉnh Bộ Chính trị, Ban Bí thư nâng cao chất lượng nghiên cứu, thẩm định và tham gia ý kiến đối với các văn bản.
Bám sát vụ án, vụ việc thuộc diện ban chỉ đạo để theo dõi, đôn đốc kịp thời, tham mưu.
Chỉ đạo xử lý các khó khăn vướng mắc để kết thúc điều tra truy tố, xét xử các vụ án vụ việc, nhất là các vụ án điểm.